Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Chiều nay mùng 4 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đồng.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Trong bối cảnh Việt Nam và Lào đang nỗ lực xây dựng nhà nước pháp quyền.
Cũng như tầm quan trọng của nhu cầu hợp tác, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực tòa án.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hệ thống Tòa án Nhân dân Việt Nam và Lào.
Tiếp tục phát triển mối quan hệ hợp tác nhằm mang lại những lợi ích cụ thể.
Thiết thực cho cả hai hệ thống tòa án, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của mỗi quốc gia.
Cũng như thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hợp tác truyền thống.
Hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Báo cáo với Chủ tịch nước về nội dung chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Đồng chí Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào cho biết.
Thời gian qua, hệ thống tòa án hai nước thường xuyên triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Qua đó hai bên đã chia sẻ kinh nghiệm liên quan đến công tác tư pháp, xét xử của tòa án.
Tổ chức các khóa bồi dưỡng, nâng cao nghiệp vụ, chia sẻ kinh nghiệm trong các lĩnh vực công tác.
Đồng chí Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào trân trọng cảm ơn Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đã quyết định trao tặng những phần thưởng cao quý cho Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Khẳng định đây là phần thưởng vô giá đối với ngành tòa án nhân dân Lào.
Đúng vào dịp kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị đoàn chủ tịch lần thứ 13 khóa 8.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Năm 2017, tăng trưởng GDP của nước ta đạt 6,81%, mức cao nhất trong nhiều năm qua.
Toàn bộ 13 chỉ tiêu do Quốc hội đề ra đều đạt và vượt.
Thời gian qua, qua lắng nghe, tổng hợp ý kiến cho thấy niềm tin của nhân dân.
Và sự lãnh đạo của Trung ương Đảng được củng cố, tăng cường.
Tuy nhiên, cử tri vẫn lo lắng về một số vấn đề như nền kinh tế nước ta vẫn còn nhiều hạn chế.
Chất lượng tăng trưởng cải thiện còn chậm, năng suất lao động chưa cao, nợ công vẫn còn cao.
Phát hiện thêm nhiều dự án đầu tư của doanh nghiệp nhà nước chậm tiến độ, hiệu quả thấp, thua lỗ, thất thoát.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định, khó khăn, thách thức.
Kinh tế xã hội của đất nước và những diễn biến trong đời sống nhân dân gắn liền với những yêu cầu, nhiệm vụ cụ thể của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các cấp và các tổ chức thành viên.
Hội nghị đoàn chủ tịch lần này sẽ tập trung thảo luận, cho ý kiến về chương trình phối hợp.
Và thống nhất hành động của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2000.
Và chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
lãng phí giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sáng nay tại hội nghị triển khai kế hoạch năm 2000.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Năm 2017, tổng doanh thu ước đạt gần 293.200 tỷ đồng, tăng.
8,94%. Trong năm nay, tập đoàn phấn đấu tăng chỉ số tiếp cận điện năng.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích làm rõ những tồn tại.
Hạn chế của tập đoàn trong vận hành, cung ứng điện và công tác đầu tư xây dựng.
Từ đó đề ra các giải pháp để hoàn thành mục tiêu.
Chỉ tiêu năm 2018, đó là tăng 9,38% sản lượng điện sản xuất và mua.
Tiếp tục giảm 0,27% tỷ lệ tổn thất điện năng.
Phấn đấu đạt xếp hạng chỉ số tiếp cận điện năng ít nhất từ 60 trên 190 quốc gia.
Và nền kinh tế trên thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nêu rõ.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam phải tiếp tục khẳng định vai trò là tập đoàn nhà nước.
Giữ vai trò chủ đạo thực hiện nhiệm vụ cung cấp điện.
Ngành điện và ngành năng lượng nói chung.
Và trong đó có ngành điện.
Thì đóng vai trò có thể nói rằng là một trong những nhân tố quyết định tạo môi trường đầu tư.
Nếu không có điện thì không có đầu tư.
Ngoài ra, sức ép đối với ngành điện còn từ sự mất cân đối giữa nguồn cung.
Và nhu cầu sử dụng của từng vùng, từng khu vực.
Và nguy cơ đến năm 2018 trở đi, năm nay trở đi thì nguy cơ nếu không đưa cái dự án.
Và hiện nay trọng điểm ở phía Nam.
Đúng theo tiến độ thì có khả năng sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện cục bộ.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cần đặc biệt tập trung đổi mới.
Sắp xếp khối phát điện, phân phối và bán lẻ điện.
Vận hành hệ thống điện và thị trường điện theo đề án tổng thể sắp xếp.
Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước thuộc EVN giai đoạn 2017-2020.
Bảo đảm đưa thị trường bán buôn điện cạnh tranh và hoạt động hiệu quả.
Đồng thời phù hợp với định hướng phát triển thị trường bán lẻ điện cạnh tranh.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên.
Ngày 4 tháng 1, còn 190 tàu thuyền khai thác thủy sản với hơn 1.100 ngư dân đang hành nghề trên biển.
Các tàu thuyền đều nắm bắt được diễn biến của bão số 1.
Chủ động thoát ra ngoài vùng nguy hiểm và tránh trú an toàn.
Trong số tàu thuyền trên có 46 tàu với 370 lao động hành nghề khai thác xa bờ.
Chủ yếu là câu cá ngừ đại dương.
Còn lại 144 tàu cá với 735 lao động hoạt động ven bờ.
Thuộc địa phận các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tất cả tàu thuyền hành nghề đều liên lạc được với các đồn biên phòng và gia đình.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên phân công cán bộ chiến sĩ.
Trực 24 trên 24 giờ, nắm tình hình, theo dõi diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Và thường xuyên liên lạc với ngư dân đang hoạt động trên biển.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ mặt hàng xăng dầu.
Áp dụng từ 15 h ngày 4 tháng 1.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giữ ổn định giá, dầu diesel 0,05 S tăng 360 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 495 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3,5 S tăng 235 đồng một kg.
Cơ quan điều hành cũng cho phép giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành, đồng thời tăng mức chi sử dụng quỹ bình ổn.
Với xăng khoáng, xăng E5 lên 857 đồng một lít, dầu diesel 400 đồng một lít.
Dầu hỏa 460 đồng một lít, dầu ma rút 150 đồng một kg.
Năm 2017, nhiều tuyến đường tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã mọc thêm các hàng rào chắn.
Lô cốt thi công các công trình xây dựng.
Điều này dẫn đến nguy cơ cao gây ùn tắc giao thông cục bộ.
Thống kê của ngành giao thông cho thấy, năm 2017, trên địa bàn thành phố có đến 113 vị trí rào chắn.
Để thi công các dự án, công trình trải rộng trên 50 tuyến đường, tăng 43 vị trí so với năm 2000.
Riêng quận Nhất có đến 9 vị trí bị rào chắn thi công một số dự án như xây dựng tuyến đường sắt.
Các lô cốt chiếm dụng vị trí lớn, ảnh hưởng đến phương tiện lưu thông. Vào giờ cao điểm, ùn tắc là điều khó tránh khỏi.
Giải pháp hiện nay là ngành giao thông thành phố tập trung tăng cường lực lượng điều tiết ở khu vực quanh Lô Cốt.
Thành lập tổ phản ứng nhanh, xử lý tình huống xấu dẫn đến ùn tắc giao thông, kiểm tra những vị trí rào chắn nào chưa thi công.
Phải bỏ dở lô cốt, trả lại mặt đường cho phương tiện lưu thông.
Liên quan đến vụ nổ lớn tại thôn Quan Độ, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, làm nhiều người thương vong.
Tính đến ngày hôm nay bốn tháng 1, các lực lượng như Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bắc Ninh, Lữ đoàn 229 Bộ Tư lệnh Công binh và các đơn vị chức năng đã thu lượm được 3.200 kg đầu đạn.
Hiện tại lực lượng này tiếp tục tổ chức thu lượm các mảnh kim loại và tập trung tuyên truyền người dân không được tự ý thu lượm các mảnh kim loại để bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Hiện nay lực lượng chức năng tiếp tục tổ chức vệ sinh đường làng ngõ xóm trong thôn Quan Độ cũng như các thôn lân cận bị ảnh hưởng.
Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các phòng, ban khắc phục điện, nước, viễn thông để phục vụ đời sống của người dân và yêu cầu trường mầm non cho các cháu nghỉ học cho đến khi sửa chữa xong trường mầm non.
Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong cũng đề nghị điều tra hình sự Bộ Quốc phòng, Công an tỉnh và các cơ quan liên quan sớm điều tra ra nguyên nhân vụ việc.
Được biết, tối ngày 3 tháng 1, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1960.
Trú tại xã Văn Môn, huyện Yên Phong, chủ kho phế liệu để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng tại khoản 3, điều 304 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Liên quan đến vụ nổ khiến nhiều người thương vong vào rạng sáng ngày 3 tháng 1 tại thôn Quan Độ, xã Văn Môn, huyện Yên Phong.
Chỉ trong 4 ngày đầu năm 2018, đặc biệt trong 3 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Mỗi ngày trung bình tiếp nhận từ 2 đến 3 ca nhập viện vì ngộ độc rượu, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bệnh nhân này đã bị suy hô hấp, rối loạn ý thức. Tới nay, tình trạng bệnh vẫn rất nặng, phải thở máy và dùng các biện pháp hồi sức chuyên sâu.
Theo người nhà, trước đó bệnh nhân đã uống tới 1,5 lít rượu chỉ trong một buổi tiệc.
Bệnh nhân này là tiền sử là nghiện rượu rồi, uống rượu rất nhiều năm.
Trưa ngày 27 tháng 12 thì là bệnh nhân có đi liên hoan, đấy, tiệc tùng với bạn bè và là khuyến khích nhau để uống rất là nhiều, mỗi người uống đến 1,5 lít cơ.
Sau uống thì bệnh nhân có ý thức nó bị rối loạn ý thức đấy và nôn rất là nhiều.
Khi mà rối loạn ý thức thì nó hít hết cả cái chất nôn rồi là đờm dãi vào phổi. Đấy.
Thế nên là đến với chúng tôi là cái tình trạng là hôn mê và suy hô hấp rất là nặng, cần phải thở máy.
Và đến hôm nay là ngày điều trị thứ 5 rồi thì vẫn phải là thở máy, vẫn đang phải thở.
Máy phải dùng các cái biện pháp mà hồi sức chuyên sâu.
Dịp Tết này thì là người dân là thường là uống rất là nhiều, có thể là không phải ngộ độc nhưng mà cái uống một cái số lượng nhiều thì nó cũng gây rất là nhiều.
Thứ nhất là cái rối loạn ý thức, thứ hai là có thể hạ đường huyết. Và.
Khi mà bệnh nhân rối loạn ý thức như này thì rất nhiều bệnh nhân là có suy hô hấp.
Cũng được chẩn đoán là ngộ độc rượu, sau khi uống 300 ml rượu, anh Hưng thấy hoa mắt chóng mặt.
Nhưng gia đình tưởng anh bị trúng gió nên chỉ đến khi thấy anh ngất xỉu, người nhà mới vội đưa anh đi cấp cứu.
10 giờ sáng. Rồi đến 5 giờ chiều thì mình có triệu chứng là hoa mắt, chóng mặt.
Bây giờ là bủn rủn chân tay mệt hết người.
Xong rồi bị xỉu, không biết gì nữa.
Người nhà đưa vào cái nhà hàng xóm rồi đánh gió rồi thì cho uống nước đường.
Xong rồi có một ông bác sĩ bên cạnh sang đo huyết áp các thứ thì bảo là bình thường không sao.
Về nằm nghỉ một lúc thì thấy nó triệu chứng nó nặng hơn, mệt hơn. Xong rồi.
Các bác sĩ tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, mặc dù trong đợt nghỉ lễ Tết vừa qua không có ca ngộ độc rượu cồn methanol, tuy nhiên các bệnh nhân ngộ độc đều do uống quá nhiều rượu.
Nói chung các bệnh nhân đến đây, đến tại trung tâm chống độc thì thường là có nặng.
Cho tới nay các bằng chứng, các xét nghiệm kiểm tra theo dõi chúng tôi thấy là phổ biến vẫn là các loại rượu thực phẩm là rượu thông thường.
Là chính. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải cảnh giác, có thể có những cái trường hợp mà ngộ độc cồn công nghiệp cũng có thể xuất hiện.
Cũng theo các bác sĩ, trong các dịp lễ, đặc biệt là thời điểm cuối năm, đầu năm mới, số ca ngộ độc rượu thường tăng đột biến do tình trạng uống rượu bừa bãi của người dân.
Và chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Nếu người dân vẫn tiếp tục duy trì thói quen này thì số ca ngộ độc rượu sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Hàn Quốc không ủng hộ phương án cùng đóng băng.
Myanmar kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ngày hôm nay cho biết Hàn Quốc không ủng hộ phương án được gọi là cùng đóng băng.
Theo đó, Triều Tiên đình chỉ hoạt động thử vũ khí.
Vận hội, chứ không phải là một phần trong phương án cùng đóng băng. Ngoài ra, Seoul.
Thời tăng cường vị thế của Qatar trên bản đồ kinh tế thế giới. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.